Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có công văn gửi Bảo hiểm xã hội Việt Nam về hướng dẫn tạm dừng đóng bảo hiểm xã hội vào quỹ hưu trí và tử tuất đối với doanh nghiệp gặp khó khăn do dịch COVID-19.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam yêu cầu Bảo hiểm xã hội các tỉnh, thành phố rà soát, hướng dẫn, tuyên truyền đến các cơ quan, đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp trong các ngành nghề lĩnh vực hoạt động sản xuất kinh doanh hoặc theo địa bàn, khu vực bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 gây ra.
Có từ 50% trở lên số lao động đang tham gia bảo hiểm xã hội phải tạm thời nghỉ việc để lập hồ sơ tạm dừng đóng bảo hiểm xã hội vào quỹ hưu trí và tử tuất kể từ tháng doanh nghiệp đề nghị đến tháng 6 năm 2000.
Tiếp nhận giải quyết hồ sơ đề nghị tạm dừng đóng bảo hiểm xã hội vào quỹ hưu trí và tử tuất của doanh nghiệp và không tính lãi theo đúng quy định.
Trong thời gian tạm dừng đóng bảo hiểm xã hội không thực hiện thanh tra chuyên ngành, đóng hoặc kiểm tra theo kế hoạch việc chấp hành pháp luật về đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y.
Tế, bảo hiểm thất nghiệp đối với các doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 gây ra nếu không có dấu hiệu vi phạm.
Trong trường hợp đến hết tháng 6 năm 2020, nếu dịch COVID-19 vẫn chưa thuyên giảm và doanh nghiệp có đề nghị.
Thì Bảo hiểm xã hội tỉnh, thành phố phối hợp với Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Sở Tài chính báo cáo Ủy ban Nhân dân tỉnh, thành phố gửi Bảo hiểm xã hội Việt Nam để tiến hành xem xét, giải quyết.